Thưa quý vị, ngày 3 tháng 5 tại tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra lễ phát động hưởng ứng tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm 2024 với chủ đề.
Đảm bảo cấp nước sạch an toàn, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm nay được tổ chức với nhiều hoạt động ý nghĩa như triển khai chiến dịch cao điểm về tuyên truyền vận động.
Phổ biến kiến thức trên các phương tiện thông tin đại chúng nhằm thay đổi nhận thức hành vi của cộng đồng về sử dụng nước sạch và giữ gìn vệ sinh môi trường.
Nâng cao chất lượng điều kiện sống của người dân vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là trẻ em.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 254 công trình cấp nước sạch nông thôn, tỷ lệ người dân nông thôn sử dụng nước hợp vệ sinh đạt 96.
Trong đó có 55,76% hộ nông thôn được sử dụng nước sạch. Nhân dịp này, tỉnh Thái Nguyên trao tặng trường Trung học phổ thông Tức Chanh một máy lọc nước.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh hỗ trợ 100 triệu đồng cho hai gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Tức Chanh để xây nhà ở.
Cũng trong ngày 3 tháng 5, khu vực các huyện Hàm Yên, Chiêm Hóa, Sơn Dương đã có mưa, có nơi mưa rất to với lượng mưa đo được từ 66 mm đến 90 mm.
Hiện có 26 xã trong tỉnh có nguy cơ sạt lở đất đá, cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 1.
Cảnh báo trong thời gian tới, các khu vực trong tỉnh Tuyên Quang tiếp tục có mưa với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét trên các sông nhỏ suối, sạt lở đất nơi có địa hình dốc, khu vực có kết cấu đất đá yếu kém ổn định và ngập úng vùng trũng thấp ven sông suối tại các huyện.
Xã ở các huyện Hàm Yên, Chiêm Hóa và Sơn Dương có nguy cơ sạt lở đất đá báo động cấp 1.
Trước đó, các trận mưa lớn kèm theo rông lốc từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 5.
Cũng đã gây thiệt hại nhiều tài sản hoa màu của người dân.
Thống kê sơ bộ đã có 784 ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng, hơn 250 ha lúa, hơn 379 ha rau màu cây ăn quả, hơn 131 ha cây lâm nghiệp bị thiệt hại.
Nhiều công trình cột điện bị hư hỏng gãy đổ, ước thiệt hại do thiên tai.
Đã ban hành quyết định đưa nghề cói Kim Sơn, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia nghề thủ công truyền thống.
Trải qua thăng trầm của lịch sử, làng nghề chiếu cói Kim Sơn ngày càng thể hiện được vị thế của mình và phát triển.
Ngày nay nghề trồng cói, chế biến cói ngày càng nổi tiếng.
Các sản phẩm đa dạng về mẫu mã và màu sắc hoa văn vô cùng độc đáo, được người tiêu dùng trong nước và ngoài nước rất ưa chuộng.
Để có được một sản phẩm cói mỹ nghệ.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, kỹ thuật trồng và sản xuất cói của Kim Sơn cũng khá đặc biệt.
Đó là một quy trình công phu tỉ mỉ và chính xác ngay từ lúc trồng cói, thu hoạch cói, chọn cói, chẻ cói, phơi cói, nhuộm cói, cho đến khâu cuối cùng là đan và hoàn thiện sản phẩm.
Hiện sản phẩm cói mỹ nghệ Kim Sơn đã được xuất khẩu đến hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.